Việc giải quyết khó khăn của doanh nghiệp phải nằm trong đầu quyển sổ tay hành động của lãnh đạo.
Đây là thông điệp mà Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nêu ra tại hội nghị Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp năm 2019 diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng nhấn mạnh mặt bằng, vốn, nguồn nhân lực, kỹ năng là những vấn đề nhà nước có thể tham gia.
Với tinh thần khởi nghiệp kinh doanh ngày càng mạnh mẽ, trung bình giai đoạn 2016-2019, mỗi năm có trên 126.000 doanh nghiệp thành lập mới. Năm
Năm 2019, dự kiến đạt 136.000 doanh nghiệp thành lập mới, tổng số vốn đăng ký khoảng 1,7 triệu tỷ đồng, nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động lên khoảng 760.000 doanh nghiệp.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ bên cạnh số lượng thì cần phải nâng cao quy mô và năng lực cạnh tranh.
Của doanh nghiệp.
Bởi thực tế chúng ta mới có 7 doanh nghiệp trong top 200 doanh nghiệp có doanh thu trên 1 tỷ đô la.
Đây là điều đáng mừng, nhưng hiện chúng ta vẫn chưa có doanh nghiệp nào vào top 100 doanh nghiệp lớn nhất thế giới.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và địa phương thực hiện nghiêm túc, đầy đủ và hiệu quả các quan điểm, các mục tiêu, các giải pháp của Đảng.
Về phát triển kinh tế tư nhân, về cơ cấu đổi mới, nâng cao hiệu quả kinh tế nhà nước.
Về định hướng hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách, nâng cao chất lượng hiệu quả hợp tác đầu tư trực tiếp nước ngoài.
thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và địa phương thực hiện nghiêm túc đầy đủ và hiệu quả các quan điểm các mục tiêu các giải pháp của đảng
Việc giải quyết các khó khăn của doanh nghiệp phải nằm ở trang đầu quyển sổ tay hành động của lãnh đạo.
Ngay tại hội nghị, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục giảm các danh mục ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Chuyển mạnh từ tiền kiểm sang hậu kiểm, cải thiện mạnh mẽ chỉ số phát triển doanh nghiệp và giải quyết tranh chấp hợp đồng.
Ra soát sửa đổi hoàn thiện thủ tục về đầu tư, về đất đai và xây dựng và môi trường, không để doanh nghiệp chờ đợi, mất thời gian.

ngay tại hội nghị thủ tướng yêu cầu tiếp tục giảm các danh mục ngành nghề kinh doanh nghiệp và giải quyết